Trong khi đó, theo số liệu của Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn, hiện đã có trên 3 triệu người từ Ukraine sơ tán sang các nước Liên minh châu Âu EU, đặt ra thách thức lớn cho châu lục.
Các nước châu Âu đang đưa ra nhiều giải pháp để đảm bảo công tác hỗ trợ, sắp xếp nơi ăn trốn ở cho người dân Ukraine, đồng thời giảm tải cho các nước có đường biên giới trực tiếp với nước này.
Mới đây nhất, Ngoại trưởng Đức đã đề xuất lập một cầu hàng không để phân bổ tiếp nhận số người sơ tán trong EU.
Theo đó, EU sẽ lập các trung tâm tiếp nhận người Ukraine lánh nạn ở khu vực biên giới với các nước Ba Lan, Romania, Hungary hay Slovakia và Moldova.
Sau đó, EU sẽ tổ chức các chuyến bay để phân bổ người lánh nạn đến từng thành phố của 27 nước thành viên, không chỉ tập trung ở các nước có chung đường biên giới với Ukraine.
Theo kế hoạch, những chuyến bay đầu tiên sẽ được thực hiện vào cuối tuần này.
Bên cạnh đó, một số nước châu Âu như Đức, Pháp, Romania sẽ tổ chức hội nghị điều phối viện trợ cho Moldova.
Quốc gia không phải là thành viên.
Của EU tiếp nhận người lánh nạn từ Ukraine vào ngày 5 tháng 4 tới.
Trước mắt, sẽ có khoảng 13.000 người sơ tán hiện ở Moldova được chuyển đến các nước EU như Đức, Pháp, Litva và Tây Ban Nha.
Ngoại trưởng Romania cho biết có thêm một hành lang xanh đã được thiết lập để giải tỏa sức ép cho Moldova.
Theo đó, người sơ tán từ Ukraine có thể vào lãnh thổ Romania từ biên giới Ukraine-Moldova.